Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, chính phủ Syria đã tuyên bố quốc tang 3 ngày từ ngày 6 tháng 10.
Để tưởng nhớ các quân nhân và người dân thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố tàn bạo.
Nhắm vào lễ tốt nghiệp của các học viên tại một học viện quân sự ở tỉnh Homs.
Hãng thông tấn Sana dẫn tuyên bố của chính phủ Syri cho biết.
Cờ rủ được treo trên khắp Cộng hòa Ả Rập Syri.
Cũng như tại tất cả các đại sứ quán và cơ quan đại diện ngoại giao của Syri ở nước ngoài.
Trong 3 ngày từ ngày 6 tháng 10.
Sáng ngày 6 tháng 10, lễ tang các quân nhân thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào lễ tốt nghiệp của Học viện Sĩ quan Quân đội.
Đã được tổ chức trước cổng bệnh viện quân đội ở tỉnh Homs.
Theo Bộ Y tế Syri, 89 người thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố.
Chưa phải là con số cuối cùng.
Vì số người thương vong đã lên tới 277 người.
Năm đồng minh của cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy.
Đang kêu gọi các nghị sĩ thuộc Đảng Cộng Hòa.
Thực hiện những thay đổi quy định.
Để khiến việc lật đổ bất kỳ ai nắm giữ vị trí chủ tịch tiếp theo.
Trở nên khó khăn hơn.
Trong bức thư gửi tới các đồng nghiệp,
Nghị sĩ này phần lớn bao gồm những người theo chủ nghĩa ôn hòa.
Đã kêu gọi thay đổi một số quy định.
Để đảm bảo rằng.
Một số đảng viên Đảng Cộng hòa.
Không thể liên kết với nghị sĩ Đảng Dân Chủ trong Hạ viện.
Để bỏ phiếu chống lại chủ tịch.
Hoặc ngăn chặn các ưu tiên của đảng.
Bức thư của nhóm nghị sĩ ôn hòa nhấn mạnh.
Sự bất đồng đang bao trùm Hạ viện.
Khi Quốc hội tiến gần đến thời hạn đóng cửa chính phủ mới.
vào ngày mười bảy tháng mười một
Tại Hạ viện, Đảng Cộng hòa đang chiếm ghế đa số.
Nhưng khoảng cách rất mong manh.
hai trăm hai mươi một và hai trăm mười hai ghế
Ngày 3 tháng 10 vừa qua,
Sau một cuộc bỏ phiếu.
Chủ tịch Hạ viện McCarthy đã bị phế truất.
Sau khi nhận được 216 phiếu chống.
Và 210 phiếu thuận.
Trong số 216 phiếu chống.
Là 208 phiếu từ nghị sĩ Đảng Dân Chủ.
Và 8 phiếu của các nghị sĩ đảng Cộng hòa.
Đảng Cộng hòa dự kiến bỏ phiếu.
Chọn ứng cử viên thay ông McCarthy.
Trong một phiên họp kín vào ngày 11 tháng 10 tới.
Dự kiến quy trình này sẽ mất nhiều thời gian.
Hiện hai nhà lập pháp Đảng Cộng hòa.
Tuyên bố tranh cử là dân biểu Steve Scalise.
Người đứng thứ hai sau ông McCarthy.
Trên bậc thang lãnh đạo.
Và dân biểu Jim Jordan.
Một người bảo thủ thẳng thắn.
Được cựu Tổng thống Donald Trump lên tiếng ủng hộ công khai.
Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 6 tháng 10 thông báo.
Trục xuất hai quan chức đại sứ quán Nga.
Tại Washington để đáp trả việc Nga.
Trước đó trục xuất hai nhà ngoại giao Mỹ.
Khỏi đại sứ quán nước này ở Moscow.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ nói rõ.
Để đáp trả việc Liên bang Nga trục xuất.
Hai nhà ngoại giao của Đại sứ quán Mỹ ở Moscow.
Bộ này tuyên bố hai quan chức đại sứ quán Nga.
Đang hoạt động tại Mỹ là những cá nhân.
Không được chào đón.
Hãng thông tấn RIA của Nga dẫn một nguồn tin giấu tên.
Trong Bộ Ngoại giao Nga xác nhận vụ trục xuất.
Và gọi đây là hành động không phù hợp.
Vì Washington đã lấy việc Moscow trục xuất.
Hai nhà ngoại giao Mỹ bị bắt quả tang.
Tham gia hoạt động gián điệp hôm 14 tháng 9.
Làm cái cớ cho quyết định của mình.
Quan hệ giữa Mỹ và Nga đã rơi xuống.
Điểm tồi tệ nhất trong hơn 60 năm.
Vì cuộc chiến ở Ukraine.
Mỹ đang cung cấp vũ khí tiên tiến cho Kiev.
Và áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga.
Để đáp trả chiến dịch của nước này.
Hồi tháng 2 năm ngoái.
Ngày 6 tháng 10, Thủ tướng Italia.
Giorgia Meloni và người đồng cấp.
Rishi Sunak của Vương quốc Anh đã ra tuyên bố chung.
Trong đó nhấn mạnh quyết tâm.
Hợp tác đấu tranh chống nhập cư trái phép.
Tuyên bố nêu rõ thực trạng mỗi tuần.
Có đến hàng nghìn người vượt Địa Trung Hải.
Xâm nhập trái phép vào Italia và châu Âu.
Nhiều trường hợp trong đó tiếp tục đi về phía Bắc.
Băng qua eo biển Manche.
Để đến Vương quốc Anh.
Hai nhà lãnh đạo lưu ý đây là một cuộc khủng hoảng đạo đức.
Khi các băng nhóm tội phạm đang bóc lột.
Thu lợi từ sự khốn khổ của những người.
Dễ bị tổn thương nhất.
Đồng thời là cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Với nhiều vụ đắm tàu trong năm 2023.
Dẫn đến hàng nghìn nạn nhân thiệt mạng.
Hai thủ tướng khẳng định ngăn chặn di cư trái phép.
Là cách duy nhất để khôi phục niềm tin.
Của người dân, không chỉ về biên giới quốc gia.
Mà cả đối với hiệu quả hợp tác.
Ở phạm vi châu Âu và quốc tế.
Đồng thời thừa nhận thực tế rằng.
Cách tiếp cận hiện tại của châu Âu chưa hiệu quả.
Do đó, các nước trong châu lục.
Cần tăng cường hợp tác và áp dụng.
Các biện pháp chặt chẽ hơn để trấn áp.
Các hành vi buôn người. Italia và Anh.
Bày tỏ sẵn sàng thảo luận với các đối tác.
Ở châu Âu và khu vực lân cận.
Nhằm đi đến những thỏa thuận mới.
Giúp ngăn chặn hiện tượng di cư trái phép.
Ngay từ nơi xuất phát.
Hàng trăm binh sĩ Anh đã đổ bộ vào Kosovo.
Trong ngày 6 tháng 10 để tăng cường.
Cho lực lượng gìn giữ hòa bình.
Của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tại tỉnh ly khai của Serbia.
Sau vụ việc căng thẳng hồi tháng trước.
Liên quan đến cái chết của một cảnh sát.
Người dân tộc Albania.
Các thành viên của tiểu đoàn 1.
Thuộc Trung đoàn Hoàng gia của Công nương xứ Wales.
Đã được bổ sung cho sứ mạng tại Kosovo.
Cùng 400 binh sĩ Anh.
Đầu tuần này, chính phủ Rumani cũng cam kết.
Gửi thêm 100 binh sĩ.
Theo tuyên bố trên website chính thức của NATO.
Những đợt triển khai này là một bước đi thận trọng.
Để đảm bảo lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế.
Do NATO dẫn đầu tại Kosovo.
Có lực lượng cần thiết để hoàn thành nhiệm vụ của Liên Hợp Quốc.
Nhằm duy trì một môi trường an toàn.
Và đảm bảo cũng như quyền tự do đi lại.
Cho tất cả người dân Kosovo.
Hoạt động triển khai mới dựa trên yêu cầu.
Của tư lệnh đồng minh tối cao châu Âu của NATO.
Và đã được các đồng minh trong khối chấp thuận.
NATO đã lãnh đạo hoạt động gìn giữ hòa bình.
Ở Kosovo từ năm 1999.
theo nghị quyết một nghìn hai trăm bốn mươi bốn
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
KFOR hiện bao gồm hơn 4.500 quân.
Do 27 đồng minh.
Và đối tác của liên minh này đóng góp.
Thưa quý vị.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày hôm qua cho biết.
Dịch tả bùng phát ở Ethiopia.
Đã cướp đi sinh mạng của khoảng 300 người.
Đồng thời kêu gọi các bên đẩy mạnh tiêm phòng.
Và tìm kiếm giải pháp lâu dài.
Để giải quyết gốc rễ của dịch bệnh.
Dịch tả bùng phát.
Từ ngày 27 tháng 8 năm ngoái.
Đã lan tới 113 quận trên 10 khu vực của nước này.
Số ca tử vong do bệnh tả.
Tăng lên 300 người tính đến ngày 3 tháng 10.
chiếm tỷ lệ một hai mươi bốn
1,24% trong tổng số người mắc bệnh.
Báo cáo cũng chỉ ra rằng.
Các biện pháp ứng phó đã phần nào giúp kiểm soát được dịch tả.
Nhưng tại một số quận đang chứng kiến.
Các ca bệnh quay trở lại.
Theo thống kê, cho đến nay mới chỉ có hơn 6 triệu người.
Tại 54 quận ở Ethiopia.
Được tiêm một liều vaccine phòng bệnh tả.
WHO cũng chỉ rõ.
Hầu hết các bệnh nhân mắc bệnh tả đều sử dụng nước uống không an toàn.
Vì vậy, bên cạnh.
Việc đẩy mạnh tiêm phòng.
Thì các bên cũng cần lưu ý các giải pháp lâu dài.
Để giải quyết nguyên nhân gốc rễ của dịch bệnh.
Như loại bỏ nguồn nước uống kém chất lượng.
Và tình trạng vệ sinh bừa bãi.
Giới chức Hàn Quốc đang kêu gọi.
Siết chặt quản lý giao thông với người nước ngoài.
Trong đó có xem xét biện pháp cấm xuất cảnh.
Khi chưa thực hiện nghĩa vụ nộp phạt.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh.
Số vụ vi phạm pháp luật liên quan tới giao thông.
Tới nhóm người này trong năm 2022.
Là 260.000 trường hợp.
Tăng gấp đôi trong 5 năm qua.
Tính riêng 8 tháng đầu năm nay.
Số vụ vi phạm giao thông của người nước ngoài.
Tại Hàn Quốc là gần 205.500 trường hợp.
Tổng số tiền phạt lên tới 11 tỷ won.
Tức khoảng 8 triệu đô la Mỹ.
Người nước ngoài chủ yếu bị phạt.
Vì các lỗi như không tuân thủ tín hiệu đèn giao thông.
Lái xe vượt tốc độ cho phép.
Ngoài ra, việc người nước ngoài gây tai nạn.
Rồi bỏ chạy tại Hàn Quốc cũng xảy ra hàng năm.
Trong 5 năm qua.
Có 1.276 người nước ngoài.
Vi phạm luật giao thông đường bộ và chưa được xử lý.
Thưa quý vị, biến nước biển thành nước sạch có thể uống được.
Là một giải pháp nhằm đáp ứng nhu cầu.
Về nguồn nước ngày càng tăng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, quá trình khử muối bao gồm loại bỏ muối.
Và các khoáng chất khác trong nước biển.
Lại rất tốn năng lượng.
Để khắc phục vấn đề này.
Công ty Water của Na Uy vừa qua tuyên bố đã có giải pháp.
Và chúng ta hãy cùng tìm hiểu rõ hơn.
Trong câu chuyện quốc tế, phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Theo thống kê, nhu cầu về nguồn nước ngày càng tăng và có hàng tỷ người phụ thuộc vào quá trình khử muối nước biển theo nhiều cách thức trên trái đất. Việc loại bỏ muối ra khỏi nước biển tiêu tốn rất nhiều năng lượng, thế nhưng có rất nhiều người trên khắp thế giới phải sống dựa vào quá trình này hàng ngày. Và dữ liệu gần đây cho thấy, thế giới.
Ngày càng đòi hỏi nhiều nước hơn trong những thập kỷ tới. Để giải quyết tình trạng trên, Waterize, một công ty có trụ sở tại Na Uy, tuyên bố đã tìm ra giải pháp. Công ty này đã phát triển một phương pháp xử lý nước sâu.
Mà họ cho biết.
Có thể cắt giảm mức tiêu thụ năng lượng.
Để khử muối nước biển tới 40%.
Chúng tôi đã kết hợp hai công nghệ khử muối.
Gồm công nghệ hiện có được cải tiến.
Và một cách thức thông minh hơn.
Để thực hiện khử muối gọi là RO.
Ro hay thẩm thấu ngược.
Là công nghệ đẩy nước qua màng mịn để tách muối.
Quá trình này cũng cần sử dụng.
Nhiều năng lượng.
Nhưng điểm khác biệt là nó có thể hút nước.
Từ độ sâu hàng trăm feet dưới biển.
Đại diện Waterize cho biết.
Công nghệ của công ty còn sử dụng áp suất thủy tĩnh.
Áp suất nước tỷ lệ thuận với độ sâu.
Vì vậy, thông thường, khá nhiều năng lượng.
Được sử dụng để dẫn nước biển vào đất liền.
Tuy nhiên, công nghệ mới của Waterize.
Khiến công việc này trở nên dễ dàng hơn.
Chúng tôi đang sử dụng áp suất thủy tĩnh.
Và sử dụng một máy bơm hiện đại.
Để hút nước biển dưới sâu.
sau khi chúng tôi đã sử dụng
Máy bơm xuống dưới biển.
và khởi động vài phút.
Nước biển sẽ được hút lên nhanh chóng và dễ dàng.
Trước kia, hầu hết các dự án khử muối nước biển.
Công suất cao trên thế giới đều ở Trung Đông.
Nơi giá năng lượng rẻ hơn.
Và các quy định về môi trường lỏng lẻo hơn các nước khác.
Giờ đây, Waterize cho biết.
Công nghệ của họ giúp giảm tới 90.
Nhu cầu về đất ven biển.
Công ty có thể sản xuất 50 triệu lít nước ngọt mỗi ngày.
Đủ để cung cấp cho một thành phố.
Có hàng trăm nghìn người.
Điểm khởi đầu tiêu chuẩn của chúng tôi.
Là sản xuất 50 triệu lít nước ngọt mỗi ngày.
Đủ để cung cấp cho gần một nửa số người dân.
Tại thủ đô Oslo của Na Uy.
Đại diện Waterize cũng cho hay.
Công ty đã xây dựng hai cơ sở.
Tại thành phố Oslo.
Đồng thời có kế hoạch mở rộng quan hệ đối tác trên toàn cầu.
Chúng tôi đang phát triển mở rộng quan hệ đối tác.
Trên toàn thế giới.
Với các tổ chức muốn sử dụng công nghệ của chúng tôi.
Ô nhiễm leo thang, hạn hán kỷ lục.
Và các tầng chứa nước ngầm bị thu hẹp.
Chỉ là một số nguyên nhân gây ra cuộc khủng hoảng nước trên toàn cầu.
Dữ liệu được công bố gần đây.
Từ Viện Tài nguyên Thế giới ước tính.
1/3 GDP toàn cầu có thể sẽ phải đối mặt.
Với tình trạng căng thẳng vì nhu cầu.
Với nguồn nước tăng cao vào năm hai nghìn.